Thưa quý vị, hôm nay tại Hà Nội, Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực tổ chức cuộc họp dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng Ban Chỉ đạo.
Cuộc họp nhằm thảo luận cho ý kiến về kết quả chỉ đạo xử lý một số vụ án vụ việc thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo từ sau phiên họp thứ 23 của Ban chỉ đạo đến nay.
Kế hoạch kiểm tra chuyên đề năm 2023 của Ban chỉ đạo, kế hoạch tổ chức hội nghị sơ kết một năm hoạt động của Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực cấp tỉnh.
Thứ 23 tháng 1 năm 2023 đến nay, công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực tiếp tục được đẩy mạnh, có nhiều chuyển biến mới, tích cực, đồng bộ, hiệu quả hơn cả ở trung ương và địa phương.
Các cơ quan tiến hành tố tụng cả nước đã khởi tố điều tra 1.099 vụ, 2.411 bị can về các tội tham nhũng, chức vụ.
Kinh tế, khởi tố mới 242 vụ án, 864 bị can về tội tham nhũng.
Đối với các vụ án, vụ việc thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo, đã khởi tố mới 4 vụ án, 24 bị can, khởi tố thêm 78 bị can trong 11 vụ án, kết thúc điều tra 3 vụ án, 88 bị can, ban hành cáo trạng truy tố 8 vụ án, 153 bị can, xét xử sơ thẩm 6 vụ án, 51 bị can.
Nhất là đã chủ động phát hiện, quyết liệt đấu tranh, mở rộng điều tra, khởi tố mới nhiều bị can.
Trong nhiều vụ án tham nhũng tiêu cực lớn, phức tạp, có tính hệ thống, có tổ chức liên quan đến nhiều bộ ngành, địa phương, cả trong khu vực nhà nước và ngoài nhà nước, gây bức xúc trong nhân dân.
Cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp đã thi hành kỷ luật hơn 100 tổ chức đảng, hơn 3.600 đảng viên.
Nhiều địa phương đã khởi tố cả cán bộ là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Giám đốc, Phó Giám đốc sở, Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp quận, huyện.
Việc ra mắt cuốn sách Kiên quyết, kiên trì đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực, góp phần xây dựng Đảng và nhà nước ta ngày càng trong sạch, vững mạnh của đồng chí Tổng Bí thư, trưởng Ban chỉ đạo ngày 2 tháng 2 năm 2023 được đông đảo cán bộ, đảng viên và nhân dân rất hoan nghênh, quan tâm, đón nhận và đánh giá cao.
Coi đây là cuốn cẩm nang về công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Cụ thể là về nhìn lại 5 tháng đầu năm thì các đồng chí cũng đều thấy là.
Như trong cái báo cáo nêu, số lượng công việc rất nhiều, trong đó có nhiều vụ án lớn còn tồn đọng lâu năm mà để lại, mà chúng ta đã tiếp tục triển khai thực hiện và xử lý các cái vụ việc đều rất nghiêm, nghiêm nhưng mà lại thuyết phục.
Nói là nhân văn, nhân ái là chỗ đó. Có tình, có lý, xem xét, cân nhắc rất nhiều mặt chứ không phải là cứ.
Cua cậy càng cá cậy vây đâu, hay là chỉ nhìn phiến diện một chiều đâu.
Và đây nó là kinh nghiệm sự phối hợp giữa các cơ quan chức năng với nhau là rất tốt như các đồng chí đã phân tích đấy.
Từ các khâu bắt đầu phát hiện thế nào, thanh tra sao, kiểm tra sao, kiểm toán sao, nó đưa ra mà làm ấy thì cũng bắt đầu từ đâu, cơ quan nào làm trước, cơ quan nào làm sau, phối hợp với nhau.
Tôi thấy đây là một kinh nghiệm rất hay, rất là tốt.
Về nhiệm vụ thời gian tới, Thường trực Ban Chỉ đạo yêu cầu các cấp ủy, tổ chức Đảng, cơ quan chức năng tiếp tục đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực với tinh thần kiên quyết, kiên trì, không nghỉ, không ngừng, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Phương hướng nhiệm vụ của 6 tháng cuối năm, tinh thần là chúng ta phát huy những cái kết quả của 6 tháng đầu năm này, làm tích cực hơn nữa, không né tránh, không đùn.
Đẩy, đừng đổ tại khách quan. Anh nào làm cái lĩnh vực nào thì có chức năng nhiệm vụ của mình rồi, phải làm cho thật tốt.
Thường trực Ban chỉ đạo cần chỉ đạo rà soát, chấn chỉnh, khắc phục ngay những biểu hiện đùn đẩy, né tránh, làm việc cầm chừng, sợ sai, không dám làm trong một bộ phận cán bộ, đảng viên, nhất là cán bộ lãnh đạo, quản lý các cấp.
Thường trực Ban chỉ đạo tập trung chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố xét xử các vụ án, xử lý các vụ việc thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo.
Nhất là các vụ án xảy ra tại công ty Việt Á, tập đoàn FLC, Tân Hoàng Minh, tập đoàn Vạn Thịnh Phát, công ty AIC, Cục Đăng kiểm Việt Nam và các trung tâm đăng kiểm tỉnh, thành phố.
Chiều nay, tại hội nghị thông tin báo chí về kết quả cuộc họp thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống tham nhũng tiêu cực diễn ra vào sáng nay, lãnh đạo Ban Nội chính Trung ương đã cung cấp thông tin về tiến độ và chủ trương xử lý các vụ án lớn như vụ đăng kiểm Việt Á, FLC, AIC. Tiến độ xử lý sai phạm trong vụ đăng kiểm là một trong những vấn đề được nhiều cơ quan báo chí quan tâm. Lãnh đạo Ban Nội chính Trung ương khẳng định, trong vụ án này, những sai phạm liên quan trực tiếp tới Cục Đăng kiểm của Bộ Giao thông Vận tải. Đây là những sai phạm có